Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 20 bị cáo.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
gây thiệt hại cho nhà nước hơn 32,6 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga, chủ tịch công ty NSG đã nhận trách nhiệm là người cầm đầu và chủ mưu.
Trong phần xét hỏi, bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga thừa nhận là người cầm đầu chủ mưu như bản cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Bị cáo cũng xác nhận các bị cáo khác không được hưởng lợi gì.
Bị cáo Nga phủ nhận việc đưa 3 tỷ cho Bùi Thị Lệ Phi, giám đốc Sở Y tế Cần Thơ.
Và phủ nhận việc đưa 100 triệu đồng cho Sở Y tế Cần Thơ, 200 triệu đồng cho ông Cao Minh Chu.
Đối với phần trách nhiệm dân sự, Hoàng Thị Thúy Nga nhận trách nhiệm toàn bộ trong vụ án này.
Và đã đề nghị gia đình và bạn bè nộp tiền khắc phục hậu quả.
Do vậy, Hoàng Thị Thúy Nga đề nghị hội đồng xét xử giải tỏa kê biên đối với những tài sản đã kê biên.